Thưa quý vị và các bạn, đới gió Đông Nam, nguyên nhân chính của hiện tượng sương mù ở miền Bắc vẫn còn tồn tại.
Vì thế trong đêm nay và sáng mai, hiện tượng sương mù xuất hiện trên diện rộng và tình trạng ô nhiễm không khí cũng sẽ vẫn duy trì.
Sang ngày mai, miền Bắc sẽ có nắng trở lại, tình trạng ô nhiễm không khí sẽ giảm bớt khi sương mù tan dần và mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 27 đến 29 độ.
Đới gió đông nam cũng ảnh hưởng đến Trung Bộ. Vùng tác động chính là khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Và chính đới gió ẩm này cũng là nguyên nhân khiến cho hiện tượng sương mù cũng xuất hiện nhiều ở khu vực này trong khoảng đêm muộn và sáng sớm ngày mai.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh miền Trung vẫn trên đà tăng nhẹ.
Nhưng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiệt cao trên 20 độ.
Trong khi các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Sang ngày mai, miền Trung sẽ chuyển sang trạng thái nắng ráo với mức nhiệt cao nhất trong ngày trên toàn Trung Bộ, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong giai đoạn chính vụ mùa khô, vì thế thời tiết ít có sự biến động.
Đêm không mưa, nhiệt độ ở Tây Nguyên giao động từ 18 đến 20 độ, còn Nam Bộ nhiệt độ từ 23 đến 25 độ.
Ban ngày, nền nhiệt Tây Nguyên cao từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ nắng mạnh hơn nên nhiệt độ cũng cao hơn từ 33 đến 35 độ.
Và nắng nóng cục bộ thì bắt đầu xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, hiện tượng thời tiết nguy hiểm trên vịnh Bắc Bộ đó là tình trạng sương mù tiếp tục xuất hiện trong khoảng nửa đêm gần sáng.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Còn ở ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc cường độ cấp 4, cấp 5.
Sóng biển dưới 2 mét.
Ở khu vực biển huyện đảo Trường Sa, gió mạnh cấp 5, nhưng đáng ngại hơn cả.
Đó là những cơn mưa rào và rông tiếp tục xuất hiện ở mức giải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại